Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép ma túy với số lượng lớn.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực biên giới, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trần Thanh Long sinh năm 2000.
Trú tại thôn Tân Vĩnh, xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, đang vận chuyển 8.000 viên ma túy tổng hợp hiệu WI.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Thanh Long khai nhận số ma túy trên được mua tại thị trấn Lao Bảo.
Đang trên đường vận chuyển về thành phố Đông Hà để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Vụ việc đang được công an huyện Hướng Hóa tiếp tục điều tra làm rõ.